Một tòa trung cư cao 33 tầng tại Đông Nam Hàn Quốc đã bốc cháy dữ dội.
Khiến cho hàng trăm người phải sơ tán khẩn cấp và ít nhất 80 người bị thương.
Vụ cháy xảy ra tại tổ hợp trung cư và trung tâm thương mại ở thành phố Ulsan.
Ngọn lửa được cho là bắt nguồn từ khoảng tầng 8 đến tầng 12 và sau đó lan nhanh do có gió lớn.
Mặc dù sau đó ngọn lửa đã được khống chế, nhưng lực lượng cứu hộ vẫn phải tìm kiếm những người mắc kẹt.
Và hiện chưa có thông tin về trường hợp tử vong.